Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp phiên thứ 8.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Trưởng ban chỉ đạo.
Tại phiên họp này, Ban chỉ đạo đã thảo luận, thống nhất và đánh giá kết luận.
Nội dung trên được nêu trong thông báo về phiên họp thứ 8 của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được gửi tới quý vị và các bạn toàn văn nội dung thông báo.
Về kết quả công tác phòng chống tham nhũng.
Từ sau phiên họp thứ 7 của Ban chỉ đạo tháng 4 năm 2015 đến nay.
Công tác phòng chống tham nhũng tiếp tục được triển khai tích cực.
Có tác dụng thiết thực trên các mặt, sự lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy chính quyền.
Tuyên truyền giáo dục về phòng chống tham nhũng, xây dựng, hoàn thiện thể chế.
Quản lý kinh tế xã hội, giúp phòng ngừa tham nhũng. Triển khai các đoàn công tác kiểm tra.
Giám sát, đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại các bộ, tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tổng rà soát các cuộc thanh tra kinh tế xã hội tại các địa phương nhằm phát hiện các vụ việc.
Có dấu hiệu tham nhũng, chuyển cơ quan điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Kiểm tra, đôn đốc việc thực hiện các kết luận, kiến nghị của các đoàn công tác của Ban chỉ đạo.
Đẩy mạnh việc phát hiện, xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng.
Từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2015, trên phạm vi toàn quốc, cơ quan điều tra đã khởi tố 82 vụ.
Bị can. Viện Kiểm sát Nhân dân đã truy tố 116 vụ.
86 bị can. Tòa án nhân dân các cấp đã xét xử sơ thẩm 110 vụ, 232 bị cáo.
Ban chỉ đạo đã chỉ đạo nghiên cứu xây dựng đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phát hiện.
Xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng trong tình hình hiện nay và đề án sơ kết 3 năm hoạt động của Ban chỉ đạo, vân vân.
Hoạt động của Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo, các ban nội chính tỉnh ủy.
Thành ủy, các cơ quan thanh.
Tra, kiểm tra, kiểm toán, điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án có nhiều cố gắng, đạt được những kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, công tác phòng chống tham nhũng vẫn còn những hạn chế vướng mắc được nêu trong các báo cáo, cần được tập trung chỉ đạo tháo gỡ trong thời gian tới.
Việc thực hiện kết luận của đồng chí Tổng Bí thư, trưởng ban chỉ đạo sau phiên họp thứ 7 đến nay.
Các nội dung được nêu trong kết luận tại phiên họp thứ 7 đã và đang được các cơ quan chức năng tích cực triển khai.
Thực hiện nghiêm túc, đúng tiến độ.
Về kết quả kiểm tra, giám sát, đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng năm 2015 tại 4 bộ và 10 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thực hiện kế hoạch số 08 KHTVK ngày 12 tháng 3 năm 2012 của Bộ Chính trị, thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay.
Ban chỉ đạo đã thành lập 7 đoàn công tác kiểm tra, giám sát, đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại 4 bộ.
10 tỉnh ủy, thành ủy và 108 cơ quan tổ chức, đơn vị trực thuộc.
Các đồng chí thành viên ban chỉ đạo là trưởng các đoàn công tác đã tích cực triển khai thực hiện nhiệm vụ được phân công, hoàn thành đúng kế hoạch.
Qua kiểm tra, các đoàn công tác đã kiến nghị Ban cán sự Đảng, các bộ, ban thường vụ của Tỉnh ủy, Thành ủy được kiểm tra.
Giám sát, đôn đốc thực hiện một số giải pháp trọng tâm để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng.
Kiến nghị và được Ban chỉ đạo thống nhất đưa 7.
Vụ án nghiêm trọng phức tạp vào diện Ban Nội chính Trung ương theo dõi, đôn đốc.
Vụ việc, vụ án vào diện Ban Thường vụ các tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo xử lý.
Qua thực tiễn cho thấy, việc kiểm tra, giám sát, đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng có tác dụng thiết thực.
Giúp nâng cao ý thức trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, các cơ quan tổ chức, đơn vị và người có thẩm quyền trong phòng chống tham nhũng.
Giúp phát hiện những hạn chế yếu kém để có biện pháp khắc phục kịp thời. Đây là hoạt động cần được tiến hành thường xuyên.
Kết quả điều tra, truy tố, xét xử các vụ án, xác minh các vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Ban Nội chính Trung ương theo dõi, đôn đốc, Tỉnh ủy, Thành ủy chỉ đạo xử lý từ sau phiên họp thứ 7 của Ban chỉ đạo đến nay.
Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo đã phối hợp cùng các cơ quan tiến hành tố tụng.
Và các bộ ngành chức năng tích cực cố gắng trong việc tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, giúp đẩy nhanh tiến độ xác minh điều tra.
Truy tố xét xử các vụ việc, vụ án tham nhũng thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo, Ban Nội chính Trung ương theo dõi đôn đốc.
Tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo xử lý. Đã đưa ra xét xử sơ thẩm 4 vụ, 42 bị cáo, đã xét xử phúc thẩm 1 vụ, 7 bị cáo.
Chuẩn bị xét xử sơ thẩm 8 vụ, 63 bị cáo, chuẩn bị xét xử phúc thẩm 7 vụ, 55 bị cáo.
Tích cực điều tra để kết thúc điều tra, ban hành cáo trạng truy tố đối với hai vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam.
Về đề xuất đưa vào, đưa ra và kiến nghị chỉ đạo xử lý một số vụ việc, vụ án.
Thống nhất đưa vào 4 vụ án, đưa ra một vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Đưa vào 7 vụ án thuộc diện Ban Nội chính Trung ương theo dõi đôn đốc.
Đưa vào 91 vụ việc vụ án thuộc diện tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo xử lý.
Đối với 8 vụ án dự kiến đưa ra xét xử trước đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Kiến nghị về cơ chế phối hợp trong truy tố xét xử giữa trung ương và địa phương.
Cơ chế cung cấp thông tin vi phạm pháp luật của cán bộ chủ chốt, bộ, ngành địa phương.
Ban chỉ đạo đã thống nhất chủ trương đưa 8 vụ án trọng điểm ra.
Xét xử sơ thẩm trước đại hội lần thứ 12 của Đảng, gồm vụ án Lâm Ngọc Khuân và đồng phạm.
Vụ Phạm Văn Cử và đồng phạm, vụ Trần Quốc Đông và đồng phạm, vụ Dương Thanh Cường và đồng phạm.
Vụ Vũ Quốc Hảo và đồng phạm, vụ Phạm Thị Bích Lương và đồng phạm, vụ Lê Hùng Sơn và đồng phạm, vụ Nguyễn Thế Dũng và đồng phạm.
Giao Đảng ủy Công an Trung ương, Ban Cán sự Đảng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao chỉ đạo các cơ quan tiến hành tố tụng, trung ương và địa phương.
Tích cực phối hợp, đẩy nhanh tiến độ để đưa các vụ án trên ra xét xử theo dự kiến.
Ban chỉ đạo thống nhất đề xuất của Ban Nội chính Trung ương về cơ chế phối hợp giữa cơ quan truy tố xét xử trung ương và địa phương.
Thực hiện tốt cơ chế này sẽ khắc phục những bất cập lâu nay trong phối hợp giữa các cơ quan tố tụng trung ương và địa phương.
Trong xử lý các vụ án.
Hạn chế việc trả hồ sơ để điều tra bổ sung, điều tra lại, làm kéo dài thời gian xử lý các vụ án.
Giao Ban Nội chính Trung ương chủ trì, phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương, Ban Cán sự Đảng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao tham mưu Thường trực Ban Chỉ đạo, chỉ đạo thực hiện.
Ban chỉ đạo thống nhất chủ trương về việc giao trách nhiệm các cơ quan chức năng trong quá trình thanh tra, kiểm tra, kiểm toán.
Điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Nếu phát hiện cán bộ thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý có dấu hiệu vi phạm pháp luật thì kịp thời báo cáo Thường trực Ban Chỉ đạo.
Giao Ban Nội chính Trung ương chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng tham mưu đề xuất Thường trực Ban Chỉ đạo, chỉ đạo việc thực hiện.
Về đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phát hiện, xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng trong tình hình hiện nay.
Thời gian qua, việc phát hiện, xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng có nhiều.
Gắng, song kết quả vẫn chưa đáp ứng yêu cầu và đòi hỏi thực tiễn cũng như mong muốn kỳ vọng của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Theo đó, việc xây dựng đề án và dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phát hiện, xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng trong tình hình hiện nay là cần thiết.

Toàn diện, chú trọng cả phòng và chống, có trọng tâm trọng điểm.
Ban chỉ đạo đã chọn những việc, những khâu khó khăn vướng mắc trong công tác phòng chống tham nhũng.
Để tập trung chỉ đạo tháo gỡ, những lĩnh vực trọng tâm để chỉ đạo, kiểm tra, giám sát, đôn đốc.
Góp phần tạo chuyển biến tương đối rõ rệt trong công tác phòng chống tham nhũng.
Cụ thể. Một là tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng.
Ban chỉ đạo đã thành lập 25 đoàn công tác để kiểm tra, giám sát, đôn đốc công tác phòng.
Và việc phát hiện, xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng tại 15 bộ ngành, 29 địa phương.
Hai là Ban chỉ đạo đã tập trung chỉ đạo, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Việc cho hưởng án treo trong các vụ án tham nhũng được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Từng bước khắc phục những vướng mắc trong công tác giám định tư pháp.
Nghiên cứu để kiến nghị các giải pháp nâng cao hiệu quả thu hồi tài sản tham nhũng.
Nghiên cứu các giải pháp để tiếp tục khắc phục tình trạng sách nhiễu, tham nhũng vặt.
Tăng cường và nâng cao hiệu quả công tác phối hợp giữa các cơ quan có liên quan trong phòng chống tham nhũng.
Rà soát hoạt động tín dụng và một số lĩnh vực có nguy cơ dễ xảy ra tham nhũng để chủ động phòng ngừa và xử lý kịp thời.
Ba là, Ban chỉ đạo đã chỉ đạo đôn đốc việc xây dựng, hoàn thiện thể chế về kinh tế xã hội và phòng chống tham nhũng.
Nhằm tạo cơ sở chính trị, pháp lý đồng bộ cho công tác phòng chống tham nhũng trước mắt cũng như lâu dài.
Nhiều văn bản quan trọng về phòng chống tham nhũng và quản lý kinh tế xã hội đã được các cơ quan có thẩm quyền.
Khẩn trương xây dựng, ban hành hoặc trình cơ quan có thẩm quyền ban hành, giúp nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng.
Bốn là ban chỉ đạo.
Chỉ đạo đẩy mạnh việc tuyên truyền, giáo dục về phòng chống tham nhũng, góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của các cấp ủy chính quyền.
Cơ quan, tổ chức, đơn vị, cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với công tác phòng chống tham nhũng.
Ban chỉ đạo.
Quan tâm chỉ đạo đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả công tác cải cách hành chính, công khai minh bạch trong hoạt động của các cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Giúp cải thiện môi trường kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế và góp phần phòng ngừa tham nhũng.
Tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, của Ban chỉ đạo đối với công tác phòng chống tham nhũng.
Tổ chức hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng, quan tâm chỉ đạo, kiện toàn tổ chức.
Nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của các ban nội chính tỉnh ủy, thành ủy.
Chỉ đạo phân công đồng chí bí thư cấp ủy trực tiếp phụ trách công tác phòng chống tham nhũng.
Bảy là.
Ban chỉ đạo đã quan tâm chỉ đạo tăng cường công tác nghiên cứu hợp tác.
Tiếp thu có chọn lọc kinh nghiệm quốc tế về phòng chống tham nhũng.
Về kết quả thực hiện kiến nghị của các đoàn công tác của Ban chỉ đạo kiểm tra.
giám sát đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng trong hai năm hai nghìn mười ba hai nghìn mười bốn
Trong 2 năm 2013, 2014, Ban chỉ đạo đã tổ chức 18 đoàn công tác để kiểm tra.
Giám sát, đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại 11 bộ ngành.
Và 19 tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương.
Qua kiểm tra giám sát, đôn đốc, các đoàn công tác đã có 141 kiến nghị về công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Cơ chế chính sách pháp luật, tổ chức bộ máy và công tác phát hiện, xử lý tham nhũng.
Kiến nghị đưa 126 vụ việc, vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp, khó khăn, vướng mắc.
Vào diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo, Ban Nội chính Trung ương theo dõi đôn đốc.
Các tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo xử lý.
Để việc thực hiện các kiến nghị của các đoàn công tác được nghiêm túc.
Ban chỉ đạo đã giao Ban Nội chính Trung ương tiến hành kiểm tra đôn đốc.
Việc thực hiện các kiến nghị của các đoàn công tác nêu trên.
Thực hiện nhiệm vụ được giao, Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo.
Đã trực tiếp tiến hành kiểm tra đôn đốc việc thực hiện các kiến nghị.
Tại 7 bộ ngành và 7 tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương.
Kết quả tự kiểm tra của các bộ ngành, tỉnh, thành phố và kết quả kiểm tra đôn đốc.
Của Ban Nội chính Trung ương cho thấy.
Hầu hết các kiến nghị đã và đang được các bộ ngành địa phương.
Triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả.
Về một số khó khăn vướng mắc trong giám định tư pháp.
Phục vụ điều tra truy tố, xét xử các tội phạm về tham nhũng, kinh tế.
Thời gian qua, công tác giám định tư pháp phục vụ điều tra truy tố.
Xét xử các tội phạm về tham nhũng kinh tế có nhiều khó khăn vướng mắc.
Làm ảnh hưởng đến tiến độ, kết quả điều tra truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế.
Giao Ban Nội chính Trung ương chủ động phối hợp với Ban Cán sự Đảng, Bộ Tư pháp.
Cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo thực hiện đề án đổi mới.
Và nâng cao hiệu quả hoạt động giám định tư pháp ở cấp trung ương.
Tiếp tục nghiên cứu, tham mưu, đề xuất chỉ đạo xử lý những khó khăn vướng mắc.
Trong giám định tư pháp, phục vụ điều tra, truy tố, xét xử các tội phạm.
Về tham nhũng, kinh tế, báo cáo ban chỉ đạo.
Về nhiệm vụ trọng tâm công tác phòng chống tham nhũng quý 4 năm 2023.
Quý 4 năm 2015 là thời gian diễn ra đại hội của các đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Và chuẩn bị tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Cũng là thời điểm các bộ ngành địa phương tiến hành tổng kết, đánh giá việc thực hiện.
Các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của năm 2015 và cả nhiệm kỳ.
Do vậy, công tác phòng chống tham nhũng cũng cần tập trung vào phục vụ.
Nhiệm vụ chính trị nêu trên của đất nước.
Ban chỉ đạo thống nhất 5 nhóm nhiệm vụ.
Nêu trong dự thảo báo cáo trình bày tại phiên họp, đồng thời nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Một là tiếp tục đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền về phòng chống tham nhũng.
Để xã hội và người dân hiểu rõ những cố gắng, những kết quả đạt được.
Trong công tác phòng chống tham nhũng của nhiệm kỳ vừa qua.
Những khó khăn thách thức của công tác phòng chống tham nhũng trong thời gian tới.
Thể hiện rõ quyết tâm chính trị của Đảng, Nhà nước đối với nhiệm vụ phòng chống tham nhũng.
Hai là bên cạnh việc tiếp tục hoàn thiện thể chế.
Quản lý kinh tế xã hội để phòng ngừa tham nhũng, các quy định của pháp luật về phòng chống tham nhũng.
Các cơ quan chức năng cần tham mưu tổ chức sơ kết, tổng kết, đánh giá kết quả thực hiện.
Các quy định của Đảng, Nhà nước về phòng chống tham nhũng thời gian qua.
Từ đó đề xuất, kiến nghị, điều chỉnh, bổ sung, sửa đổi cho phù hợp với điều kiện cụ thể của đất nước.
Ba là tiếp tục chỉ đạo đẩy mạnh công tác phát hiện, xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp.
Thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo, Ban Nội chính Trung ương theo dõi, đôn đốc.
Các tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo xử lý.
Nhất là các vụ việc, vụ án tham nhũng, kinh tế còn tồn đọng kéo dài, chưa xử lý dứt điểm.
Việc đưa ra xét xử 8 vụ án trọng điểm trước Đại hội 12 của Đảng.
Việc xử lý trách nhiệm người đứng đầu khi để xảy ra tham nhũng.
Tập trung hoàn thành chương trình, kế hoạch, các đề án trọng tâm năm 2015 của Ban chỉ đạo.
Chỉ đạo tổ chức sơ kết 3 năm hoạt động của Ban chỉ đạo, tổng kết công tác phòng chống tham nhũng năm 2015.
Và đề ra phương hướng nhiệm vụ công tác phòng chống tham nhũng năm 2016 và cả nhiệm kỳ.
Sáng qua ngày 29 tháng 9, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức kỷ niệm 70.
Ngày truyền thống và Đại hội thi đua yêu nước ngành giáo dục lần thứ 6.
Tới dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Về phía Bộ Công an có Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an cùng toàn thể các đại biểu tiêu biểu của ngành giáo dục.
Trong diễn văn khai mạc, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phạm Vũ Luận nhấn mạnh.
Mươi năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, giáo dục đào tạo Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu to lớn.
Cụ thể, khi mới giành được độc lập, cả nước có tới 95% người mù chữ.
Trong hoàn cảnh hiểm nghèo của đất nước, Bác Hồ và Đảng ta đã phát động phong trào chống giặc dốt rộng rãi trong cả nước.
Năm kháng chiến, gần 10 triệu người.
Đã thoát nạn mù chữ, phong trào bình dân học vụ được xem là một kỳ tích của giáo dục.
Ngoài việc chỉ đạo công tác chống mù chữ, Đảng ta đã chỉ đạo cho ngành giáo dục từng bước xây dựng nền giáo dục mới.
Mang tính nhân văn, tính cách mạng sâu sắc.
Phong trào thi đua nghìn việc tốt, làm theo lời Bác.
Dù khó khăn đến đâu cũng phải thi đua dạy tốt học tốt được đẩy mạnh.
Nhiều tấm gương điển hình thanh niên lao động xã hội chủ nghĩa hòa bình.
Và các tập thể cá nhân anh.
Hùng khác trong thời kỳ này là niềm tự hào của nền giáo dục nước nhà.
Thực hiện lời kêu gọi thiêng liêng của Tổ quốc, hàng vạn nhà giáo, học sinh, sinh viên.
Đã lên đường nhập ngũ chiến đấu bảo vệ đất nước. 31.
Đoàn với gần 3.000 nhà giáo đã được Bộ điều động vào chiến trường miền Nam ác liệt.
Cùng với các nhà giáo ở miền Nam xây dựng và phát triển nền giáo dục cách mạng.
Hiện nay cả nước mỗi ngày có hơn 23 triệu người đến trường học tập.
Hơn 1 triệu thầy cô giáo đến trường giảng dạy.
Mạng lưới cơ sở giáo dục được phát triển mạnh, không còn xã trắng về giáo dục mầm non.
Thực hiện nghị quyết 29 của Đảng về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Ngành giáo dục đã tích cực đổi mới nhận thức trong cán bộ quản lý, thầy cô giáo, học sinh, sinh viên.
Tập trung xây dựng đề án đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Đổi mới đồng bộ cách tiếp cận theo hướng chuyển từ phương thức trang bị kiến thức một chiều.
Sang chú trọng phát triển phẩm chất, năng lực người học.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan.
Đã trao huân chương độc lập hạng nhất cho Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tiếp sau đây là một số tin tức về an ninh trật tự liên quan về vụ một đối tượng.
Có hành vi quấy rối trên xe buýt vào chiều ngày 27 tháng 9.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an thị xã Hồng Lĩnh.
Tỉnh Hà Tĩnh cho biết đơn vị vừa đưa ra quyết định khởi tố bị can.
Phan Xuân Giáp, chú phường Đội Cung, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi cố ý hủy hoại tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Giáp khai nhận trước lúc lên xe có uống rượu.
Giáp mắng con và bị nhà xe nhắc nhở nên bức xúc cãi vã.
Và do không làm chủ được bản thân nên dẫn tới việc nằm ăn vạ trước đầu xe.
Rồi cướp vô lăng lái xe buýt.
Lấy lời khai nhân chứng được biết, Giáp có hành vi lao tới đánh phụ xe tên Lam.
Rồi nằm chắn trước đầu xe, sau đó lấy đá ném vào cửa kính.
Khiến nhiều hành khách bị mảnh vỡ của kính văng trúng người.
Tài xế buộc phải mở cửa cùng khoảng 40 hành khách nhảy xuống xe thoát thân.
Mà quên rút chìa khóa, Giáp lao lên cướp vô lăng.
Tự lái xe đâm gãy một số biển báo bên đường rồi lao nhanh khiến mọi người hốt hoảng.
Đi được khoảng 100 mét, chiếc xe quay đầu lao xuống một vũng sâu 3 mét bên đường.
Rồi dừng lại.
Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Phan Thiên Hậu sinh năm 1980.
Nguyễn Ngọc Phước sinh năm 1976, Lê Thị Phương Anh sinh năm 1983.
Cùng chú tại tp hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, phiên tòa đã tạm hoãn trả hồ sơ cho cơ quan điều tra.
Mặc dù tài khoản không có chứng khoán, nhưng Phan Thiên Hậu là trưởng phòng môi giới.
Công ty cổ phần chứng khoán Viễn Đông đã cấu kết với Nguyễn Ngọc Phước.
Đồng thời chỉ đạo nhân viên môi giới Lê Thị Phương Anh.
lưu ký khống nhiều mã chứng khoán trên các tài khoản sáu trăm bốn mươi năm một nghìn chín trăm bốn mươi chín một nghìn chín trăm bảy mươi bốn bảy trăm tám mươi bảy
Sau đó bán lấy tiền sử dụng cho cá nhân. Tổng trị giá thiệt hại cho công ty Viễn Đông.
Tương đương 4 tỷ 400 triệu đồng.
Hành vi của các bị cáo đã xâm phạm vào tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, trong quá trình thẩm vấn, hội đồng xét xử nhận thấy các bị cáo không thành khẩn khai báo.
Trong lời khai có nhiều mâu thuẫn so với bản cáo trạng, gây khó khăn cho việc xét xử.
Do đó, hội đồng xét xử quyết định hoàn hồ sơ cho cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ, phiên tòa tạm hoãn.
Tiếp theo là những nội dung đáng chú ý khác.
Nằm trong các hoạt động kỷ niệm 85 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Đoàn công tác của Hội Phụ nữ Công an, Viện Lịch sử Bộ Công an cùng Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức sinh hoạt chính trị về nguồn và tham quan tại địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Với đạo lý uống nước nhớ nguồn, thể hiện lòng tri ân vô hạn.
Về sự hy sinh cao cả của các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đã đến tổ chức lễ dâng hoa và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Bắc Trà My, khu di tích an ninh khu 5, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My.
Đây là dịp để cán bộ hội viên ôn lại lịch sử truyền thống.
Tìm hiểu về chiến công của quân và dân ta trong các cuộc chiến tranh.
Xem lại hiện vật, những chứng tích chiến tranh và tỏ lòng biết ơn trước sự hy sinh to lớn của thế hệ cha anh đi trước.
Trong đó có nhiều cán bộ chiến sĩ an ninh đã dâng hiến khát vọng tuổi xuân.
Và cả cuộc sống cho nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Nhân chuyến đi này, đoàn cũng đã đến đặt vòng hoa dâng hương tại tượng đài Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tại xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, thăm và nghe kể chuyện.
Tại nhà tưởng niệm chiến sĩ yêu nước Huỳnh Thúc Kháng tại huyện Tiên Phước.
Đổi mới công tác thực hành, thực tập của học viên, gắn lý luận với thực tiễn.
Nhằm nâng cao chất lượng đào tạo trong tình hình mới.
Nhiều năm qua, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an đã duy trì tổ chức.
Các hoạt động thực tế chính trị xã hội tại các địa phương.
Thông qua đó, tạo điều kiện cho học viên tham gia các hoạt động xã hội ở địa bàn cơ sở.
Góp phần tăng cường phối hợp chặt chẽ giữa nhà trường với chính quyền, công an đơn vị địa phương.
Và đặc biệt là xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Đã rất lâu rồi, những người dân ở vùng quê xã Quỳnh Hội, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Mới được xem một chương trình biểu diễn văn nghệ đặc biệt như hôm nay.
Những diễn viên nổi tiếng thường chỉ gặp qua màn ảnh nhỏ.
Những tiết mục đặc sắc do chính các em học viên dàn dựng biểu diễn.
Niềm vui thực sự hiện hữu trên từng khuôn mặt, ánh mắt. Đó cũng chính là món quà mà những học viên trường Đại học Phòng cháy chữa.
Không phải là công việc đi giúp địa phương những việc công việc chung.
Khi về nhà thì các cháu ngoan và các cháu giúp đỡ các gia đình nhà nào cũng thế.
Có việc gì là các cháu cũng giúp đỡ.
Bản thân em đã đúc rút cho mình những cái vốn hiểu biết hơn về đời sống của bà con vùng nông thôn.
Và hiểu hơn cái chính sách của Đảng và Nhà nước về chính sách nông thôn mới.
Từ đó thì cũng tạo cho em những cái tình cảm gắn bó với người dân.
Và thêm yêu về mảnh đất truyền thống quê hương Quỳnh Hội, Quỳnh Phụ, Thái Bình anh hùng.
Chọn Thái Bình, một trong những địa phương đang trở mình mạnh mẽ trong lộ trình xây dựng nông thôn mới.
Những học viên khóa D30 có cơ hội để hòa nhập, tìm hiểu và thực sự trải nghiệm cuộc sống của người dân.
Đóng góp thiết thực sức trẻ vào việc xây dựng cơ sở hạ tầng giao thông nông thôn.
Các hoạt động xã hội, từ thiện, đền ơn đáp nghĩa, phổ biến pháp luật, lao động sản xuất giúp nhân dân.
Từ đó góp phần thắt chặt tình nghĩa quân dân gắn bó.
Giữa lực lượng công an nhân dân và người dân các địa phương.
Tình quân dân thì vô cùng ấm áp.
Những chính sách của Đảng và Nhà nước đã thực sự đi vào đời sống của người dân.
Chúng ta cần phải quan tâm hơn nữa đến đời sống của người dân.
Dân có mạnh thì quân cũng vững bền ạ.
Sinh viên về thực tế chính trị xã hội được ba cùng với nhân dân.
Và nhân dân cũng coi sinh viên của trường Đại học Phòng cháy như con cháu của mình.
Thế và các sinh viên của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy thì cũng rất là tích cực và rất có ý thức trong các cái hoạt động của mình.
Cái hoạt động như vậy thì ngày càng thắt chặt thêm cái tình quân dân giữa học viên của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy với nhân dân địa phương.
Và phải nói là đây là cái tình quân dân giữa lực lượng vũ trang với lại.
rất là tốt đẹp

các khu vũ bán là quá dài
Nhưng quãng thời gian được gắn bó, được trải nghiệm cuộc sống, được giúp đỡ người dân các địa phương còn nhiều khó khăn.
Có ý.
Ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chuyên mục điểm báo.
Quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Nguyễn Xuân Phúc vừa có văn bản yêu cầu khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Năm ô tô đâm liên hoàn trên đường cao tốc làm 4 người bị thương tại tỉnh Long An vào ngày 28.
Đây là vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng giữa các xe ô tô chở khách, xe tải và xe con trên đường cao tốc.
Để kịp thời ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông tương tự xảy ra, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Ban An toàn giao thông tỉnh Long An.
Chỉ đạo huy động lực lượng y bác sĩ, thuốc men, thiết bị y tế phục vụ công tác cứu chữa các nạn nhân để giảm thiểu thiệt hại về người.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ, động viên gia đình nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Công an tỉnh khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng này.
Tại An Giang vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua, trên quốc lộ 91 đoạn đi qua khóm Mỹ Lộc, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và một xe tải khiến một người tử vong.
Vào thời điểm trên, xe ô tô tải do tài xế Trần Văn Thanh điều khiển đến địa điểm trên và chạm với xe máy chạy cùng chiều do anh Hà Văn Bình điều khiển.
Chở vợ phía sau là chị Bùi Thị Thủy. Cú va chạm khiến chị Thủy tử vong trên đường đến bệnh viện, anh Bình bị thương nhẹ.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng công an tiến hành bảo vệ hiện trường, phân luồng giao thông và tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến tai nạn.
Chiều qua ngày 29 tháng 9.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã tổ chức họp báo định kỳ quý 3 năm 2015 về các tình hình cấp bách trong thời gian qua như vấn đề về mất trật tự an toàn giao thông.
Tình hình ngập nước, cung cấp nước sạch. Bên cạnh đó, ngành giao thông thành phố cũng đề ra các biện pháp khắc phục trong thời gian sắp tới.
Ngoài các vấn đề thường niên như cung cấp nước sạch cho các hộ dân ở các tỉnh thành ven thành phố Hồ Chí Minh, nâng cấp các tuyến đường huyết mạch và xây dựng các công trình trọng điểm.
Thanh tra, rà soát và xử lý các vi phạm tại các đơn vị vận tải trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thì tình hình tai nạn giao thông cũng như việc ùn tắc tại 24 điểm nóng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh trong giờ cao điểm luôn là vấn nạn khiến người dân đặc biệt quan tâm.
Sở sẽ có các biện pháp như lắp đặt hàng rào trên giải phân cách, đẩy nhanh tiến độ thực hiện 4 cầu bộ hành trên đường Điện Biên Phủ và quốc lộ 1, mở rộng các tuyến đường để giảm thiểu ùn tắc tại các điểm nóng.
Ngoài ra vào mùa mưa, tình trạng đường ngập nước nặng đang là vấn đề cấp bách cần có biện pháp khắc phục kịp thời.
Theo thống kê, thành phố Hồ Chí Minh có trên 72 tuyến đường ngập sâu trong những trận mưa vừa qua.
Về những tồn tại gây lo lắng cho người dân, nhiều ngày qua, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã giải thích nhiều lý do, trong đó có những lý do khách quan.
Đồng thời đơn vị này cũng đề ra các biện pháp khắc phục trong thời gian tới.
Không có hệ thống cảnh báo, biển chỉ dẫn, không bố trí lực lượng phân luồng tuyến, điều tiết giao thông.
Thậm chí một số đơn vị thi công còn tiến hành tập kết các vật liệu sai quy định gây cản trở giao thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn đi qua tỉnh Quảng Trị đang được nâng cấp mở rộng.
Mặc dù Bộ Giao thông Vận tải đã có.